Dự báo tình hình quốc tế, trong nước thời gian tới tác động đến phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh của vùng Tây Nguyên.
Xác định vị trí, vai trò, cơ hội, tầm quan trọng và ảnh hưởng của vùng Tây Nguyên đối với phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh của vùng.
Với vùng Đông Nam Bộ, Duyên Hải Nam Trung Bộ, tam giác phát triển Việt Nam, Lào, Campuchia và cả nước.
Điểm mạnh, điểm yếu, cơ hội và thách thức đối với phát triển kinh tế xã hội của vùng Tây Nguyên.
Đề xuất quan điểm, mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu nhằm phát triển vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Đề xuất ban hành nghị quyết mới của Bộ Chính trị về xây dựng và phát triển vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Kết quả của hội nghị hôm nay sẽ sử dụng để hoàn thiện đề án tổng kết thực hiện nghị quyết số 10 NQTVK ngày 18 tháng 1 năm 2002.
Của Bộ Chính trị khóa 9 về phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên thời kỳ 2001-2010 và kết luận số 12 KLTVK ngày 24 tháng 10 năm 2011 về tiếp tục thực hiện nghị quyết số 10 NQTVK.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đến thăm làm việc tại Công an tỉnh Đắk Lắk, cùng đi với đoàn công tác có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo một số bộ ngành của Trung ương. Về phía tỉnh Đắk Lắk có đồng.
Chí Nguyễn Đình Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy và các đồng chí lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã ghi nhận, biểu dương những thành tích mà lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã đạt được.
Trong đó nổi bật là việc giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị, không để bị động bất ngờ, chủ động phòng ngừa, đấu tranh phòng chống, kéo giảm các loại tội phạm, góp phần quan trọng vào việc phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng chỉ đạo 9 nhiệm vụ trọng tâm mà lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk cần nỗ lực hơn nữa để thực hiện hiệu quả trong thời gian tới.
Thay mặt toàn thể lực lượng Công an Nhân dân và Công an tỉnh Đắk Lắk, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp thu những chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và hứa sẽ chỉ đạo toàn quân thi đua hoàn thành xuất sắc những nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Cũng trong chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã đến làm việc với Công an tỉnh Đắk Lắk. Tham dự buổi làm việc có các đồng chí đại diện lãnh đạo tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Lên phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa, đặc biệt là hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ lợi sung yếu trong trường hợp xảy ra mưa lớn sau bão.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương theo dõi chặt diễn biến của bão, thường xuyên cung cấp các bản tin dự báo, cảnh báo để các cơ quan liên quan, người dân biết, chủ động ứng phó.